Hà Nội ghi nhận 275 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 104 ca tại cộng đồng.
Các ca còn lại trong khu cách ly và khu phong tỏa. Số F0 tăng nhanh thường xuyên trên 100 ca mỗi ngày.
Đang đặt ra thách thức cho thành phố Hà Nội.
Thành phố đã sẵn sàng cho việc cách ly F1 tại nhà và điều trị F0 tại tuyến y tế cơ sở.
Dự kiến thành phố Hà Nội sẽ lập 508 trạm y tế lưu động, 20 trạm y tế lưu động tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Hiện nay, 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng kế hoạch phương án.
Chỉ đạo phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cơ quan đơn vị trong việc triển khai mô hình trạm y tế lưu động.
Ngoài ra, căn cứ tình hình thực tế diễn biến dịch trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã sẽ chỉ đạo các bộ phận liên quan chuẩn bị các điều kiện.
Về địa điểm, nhân lực, trang thiết bị, thuốc, sẵn sàng thiết lập thêm các trạm y tế lưu động.
để đưa vào sử dụng khi có tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp lan rộng trong cộng đồng